Thời điểm đó, vụ tai nạn mới xảy ra khoảng 10 phút, người dân đang giúp đỡ đưa các nạn nhân trong xe khách ra ngoài. Anh Giáp nhớ lại, đoàn không mang nhiều thiết bị y tế nên đã tận dụng vật sẵn có để nẹp, băng bó vết thương cho các nạn nhân. Có một nạn nhân bị thương, nhịp tim mạch đang yếu dần nên vợ tôi phải liên tục thực hiện ép tim suốt chặng đường đưa đi cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum. Sáng ngày 14 tháng 4, bác sĩ Võ Văn Thiện, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum cho biết, tình trạng sức khỏe của các nạn nhân bị thương nặng trong vụ tai nạn tối ngày 13 tháng 4 đã dần ổn định, nhưng bác sĩ vẫn đang theo dõi các biến chứng sau phẫu thuật.
Bác sĩ Thiện cho hay, hiện nhiều nạn nhân đang xin chuyển viện về tp hcm để tiếp tục theo dõi điều trị.
Tuy nhiên, các trường hợp chấn thương nặng, bệnh viện đang tư vấn cho người nhà nạn nhân vì có thể trên đường đi sẽ gặp các biến chứng không mong muốn.
Được biết, ông NTT, 51 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, là nạn nhân xấu số trong vụ tai nạn nói trên.
Sáng nay ngày 14 tháng 4, gia đình ông Tê đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum nhận thi thể và đưa về tổ chức mai táng.
Đang nằm điều trị tại bệnh viện trong tình trạng đa chấn thương, ông Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, trú tại huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai, điều khiển ô tô tải nhớ lại.
Chiều ngày 13 tháng 4, ông cùng con trai đi trên xe tải chở vật liệu từ huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum về tỉnh Gia Lai.
Biết đoạn đường nhiều khúc cua, quanh co nên ông Hùng đã điều khiển phương tiện chạy chậm với tốc độ khoảng 40 km.
Ông Nguyễn Đức Hùng chia sẻ, khi đến xã Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, ông bất ngờ thấy chiếc xe khách đi ngược chiều, vượt một xe con khác rồi đối đầu với xe mình.
Vì xe lớn và chở vật liệu xây dựng nên ông chỉ kịp đánh lái sang rãnh thoát nước và đạp phanh dừng lại.
Ông Hùng nói, lúc đó ông chỉ la lớn bảo con trai nằm xuống ghế, rồi đầu xe tải đâm vào xe khách, đẩy xe khách xuống rãnh nước bên đường.
Sau vụ va chạm, ông bị thương ở tay, còn con trai bị mảnh vỡ của xe khách bắn vào đầu.
Rất may, bác sĩ nói cha con ông chỉ bị thương nhẹ.
Sáng ngày 14 tháng 4, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum để thăm hỏi các cán bộ, nhân viên của đơn vị này gặp nạn trong vụ tai nạn giao thông nêu trên.
Số cán bộ nhân viên thuộc đoàn cán bộ thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp hcm có kế hoạch làm việc ở Kon Tum.
Chiếc ô tô khách chở đoàn là xe hợp đồng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và vận tải VV ở phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, do tài xế Nguyễn Tấn Khoa, sinh năm 1998, trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
chở 22 người gồm 19 hành khách, 3 nhân viên nhà xe đã lao xuống vực sâu. Hậu quả bước đầu xác định 3 người tử vong. Nguyên nhân sơ bộ do trời mưa, sương mù làm hạn chế tầm nhìn, lái xe buồn ngủ nên đã gây ra tai nạn.
ngay sau vụ tai nạn xảy ra bộ công an đã trả lời cho bộ công an
Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khẩn trương tiếp cận hiện trường, cấp cứu người bị nạn, tìm kiếm các nạn nhân.
Thế nhưng do điều kiện địa hình vực sâu, thời tiết mưa, sương mù, tối nên việc cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Bộ Công an đã tiếp tục chỉ đạo thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, hỗ trợ người bị nạn, tổ chức điều tra, xác minh nguyên nhân vụ tai nạn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thăm hỏi các nạn nhân vụ tai nạn, ông Lê Trung Trinh đã trao 22 suất hỗ trợ của Ban An toàn giao thông thành phố cho các nạn nhân, gồm 2 triệu đồng trên một trường hợp bị thương và 5 triệu đồng trên một trường hợp tử vong.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng cho biết, thành phố đã huy động các lực lượng để tiếp tục tìm kiếm nạn nhân, đồng thời chỉ đạo Bệnh viện Đà Nẵng quan tâm cứu chữa kịp thời, sau đó sẽ hỗ trợ phương tiện để đưa nạn nhân về quê an toàn.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng cũng chỉ đạo giám đốc Sở Y tế thành phố liên hệ với các bệnh viện để nắm cụ thể danh sách các nạn nhân đang được cấp cứu.

Loan và đã rơi xuống một con suối. Ông Đường kể rằng, thời điểm xe khách gặp nạn, trời tối đen như mực và mưa lạnh. Lúc ấy tôi không đủ bình tĩnh để quan sát mọi thứ xung quanh, chỉ thấy nhiều người nhoài ra khỏi xe và tôi đã theo chân họ leo lên khỏi vực sâu cách mặt đường tầm khoảng 15 mét.
Khoảng nửa tiếng sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cứu hộ có mặt ở hiện trường để đưa ông cùng nhiều người khác bị nạn đến bệnh viện.
Là một trong số 20 hành khách bị thương trong vụ tai nạn, bà Đào Thị Thoa, 54 tuổi, trú ở tỉnh Đắk Lắk thở phào nhẹ nhõm khi hay tin hai người thân của mình đi cùng chuyến xe cũng thoát chết trong gang tấc.
Quê tôi gốc Hải Dương, hôm qua chị em tôi đón xe từ Đắk Lắk để về quê dự đám cưới đứa cháu, nào ngờ giữa đường thì gặp nạn, bà Thoa kể lại.
Cùng với tâm trạng của bà Thoa, những hành khách khác đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng cho biết, thời điểm xảy ra tai nạn, họ đang thiêu thiêu ngủ thì nghe tiếng rầm, xe rung lắc mạnh sau đó rơi xuống vực sâu.
Một nạn nhân đã kể lại, trời tối đen như mực, chúng tôi vô cùng hoảng loạn. Sau khi ra khỏi xe, mọi người dắt díu nhau bò lên chỗ cao.
Danh tính của các nạn nhân trong vụ tai nạn như sau.
Tại trung tâm y tế huyện Hòa Vang, các nạn nhân bị thương gồm Trần Thị Ngọc sinh năm 2000, Lâm Thị Lanh sinh năm 1972 cùng chú Hải Dương, Đào Thị Loan sinh năm 1977, Đoàn Văn Minh sinh năm 1960 cùng chú tại Đắk Lắk, Hoàng Văn Kiệt sinh năm 1986 chú Quảng Bình, Phạm Thị Ngọc Hiếu sinh năm 1994 chú Ninh Bình. Nạn nhân tử vong là NTV sinh năm 1960 trú tại Đắk Lắk.
Tại bệnh viện Đà Nẵng, các nạn nhân bị thương gồm Phương Thanh Tùng sinh năm 1986, Nguyễn Tuấn Liêm sinh năm 1990.
Một nạn nhân chưa biết tên, họ Cao Xuân, sinh năm 1964, Đoàn Thị Thoa sinh năm 1970, Vũ Thế Mạnh sinh năm 2019 cùng trú tại Đắk Lắk, Nguyễn Công Danh sinh năm 1969 trú tại Hà Nội, Vũ Văn Được sinh năm 1959, Phan Văn Tính sinh năm 1955, Vũ Hải Đường sinh năm 1973 cùng trú tại Hưng Yên, Phạm Văn Ninh sinh năm 1982 trú tại Thanh Hóa, Hồ Thị Xuân sinh năm 1956 trú tại Nghệ An.
Vũ Thị Yến sinh năm 1984, trú tại Đắk Nông. Một nạn nhân tử vong chưa rõ danh tính.
Tại trung tâm y tế quận Liên Triểu có một trường hợp là Trần Đăng Hải, sinh năm 1957, trú ở Quảng Trị đang bị thương.
Bác sĩ Lê Đức Nhân chia sẻ, trong 12 nạn nhân có 3 người bị thương nhẹ sau khi xử lý vết thương được ra viện, 8 người khác được chuyển đến các khoa ngoại chấn thương, ngoại lồng ngực để điều trị.
Có một nạn nhân bị thương nặng do gãy xương sườn, dập phổi, gãy xương chậu, đang được theo dõi ở khoa hồi sức.
Lãnh đạo Bệnh viện Đà Nẵng cho biết, sau khi tiếp nhận các nạn nhân trong vụ tai nạn, bệnh viện tập trung tối đa y bác sĩ và thiết bị để phục vụ thăm khám cấp cứu.
Đến thời điểm hiện tại, việc xử lý các ca bệnh tạm ổn.
Ngoài nạn nhân đang cấp cứu tại Bệnh viện Đà Nẵng, có 6 người đang cấp cứu tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang, một người cấp cứu tại Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu.
Liên quan đến vụ tai nạn, ông Lê Trung Trinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã trao 22 suất hỗ trợ của Ban An toàn giao thông thành phố cho các nạn nhân, gồm 2 triệu đồng trên một người bị thương và 5 triệu đồng trên một người tử vong.
Chủ tịch Ubnd tp Đà Nẵng cho biết đã chỉ đạo Bệnh viện Đà Nẵng quan tâm cứu chữa kịp thời, sau đó sẽ hỗ trợ phương tiện để đưa các nạn nhân về quê an toàn, đồng thời yêu cầu Giám đốc Sở Y tế liên hệ với các bệnh viện để nắm cụ thể danh sách các nạn nhân đang được cấp cứu.
Nguyên nhân sơ bộ do trời mưa, sương mù làm hạn chế tầm nhìn, lái xe buồn ngủ nên đã gây ra tai nạn.